Dẫn đến khoảng 4 đến 5 nghìn tệ. Công an thành phố Móng Cái cho biết, đầu năm 2020 đã kịp thời ngăn chặn 200 người xuất cảnh trái phép.
Cụ thể, trong 6 tháng đầu năm, ngăn chặn khoảng 50 vụ người xuất nhập cảnh trái phép.
Xử phạt hành chính 300 triệu đồng.
Đặc biệt gần đây đã bắt giữ đối tượng Vòng A Sủi, sinh năm một nghìn chín trăm.
trú tại xã Hải Sơn, thành phố Móng Cái, cùng với 5 người khác.
Đã móc nối với các đối tượng nước ngoài đưa người vượt biên trái phép vào Việt Nam.
Vào khoảng ngày mùng 9 và ngày mùng 10.
Mùng 10 tháng 6 rồi. Nói chung cách đây khoảng hơn tháng rồi.
Tháng 6 thì sau khi mà đưa các đối tượng này.
Sau khi mà có cái đối tượng cầm đầu tên là Vòng A Sủi.
Có liên hệ với một người Trung Quốc tên là A Lùng.
Một người Trung Quốc tên là Lùng.
Đối tượng này đặt vấn đề là.
Vấn đề với Sủi là có một nhóm người Trung Quốc muốn nhập cảnh trái phép vào Việt Nam.
Qua đường biên giới thuộc xã Hải Sơn, Bắc Sơn.
Mục đích là sang Việt Nam và sang thành phố Móng Cái để đánh bạc.

và du lịch nhưng không có thể tỏ tùy thân
Không muốn đi qua đường cửa khẩu thì phải đi qua đường biên giới.
Tình hình dịch bệnh vẫn đang có diễn biến phức tạp.
Xác định là địa bàn quan trọng trong công tác ngăn chặn người xuất nhập cảnh trái phép.
Công an thành phố Móng Cái đã và đang siết chặt quản lý hoạt động xuất nhập cảnh.
Xuất nhập khẩu trên toàn tuyến biên giới.
Kiểm soát chặt chẽ các cửa khẩu phụ.
Tuyệt đối không để xảy ra xuất nhập cảnh trái phép vào địa bàn.
Tiếp tục củng cố tuyến phòng thủ vững chắc.
Để đối phó với rủi ro dịch bệnh lây nhiễm từ nước ngoài.
được niêm yết ở mức là năm mươi chín triệu bảy trăm linh nghìn đồng một lượng mua vào
Niêm yết ở mức là 59 triệu 700 nghìn đồng một lượng mua vào, 61 triệu đồng một lượng bán ra.
Nếu so với thời điểm khoảng 9 giờ sáng ngày hôm nay.
Giá vàng đã tăng khoảng hơn 1.100.000 đồng một lượng.
Chiều mua vào cũng như là bán ra.
Và với mức giá này.
Chưa khi nào trong lịch sử vàng trong nước lại có giá bán cao đến như vậy.
Ngân hàng Nhà nước cho biết sẽ tiếp tục theo dõi sát diễn biến giá vàng trên thị trường.
Nếu như có diễn biến bất thường.
Ngân hàng Nhà nước sẽ có các giải pháp và đủ nguồn lực để bình ổn thị trường.
Công an thành phố Huế, tỉnh Thừa Thiên Huế đã tăng cường công tác kiểm tra.
Các cơ sở kinh doanh hàng hóa nhu yếu phẩm trên địa bàn.
Nhằm kịp thời phát hiện và xử lý các trường hợp lợi dụng dịch bệnh covid mười chín.
Để tăng giá găm hàng, buôn bán hàng hóa không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Nhằm kịp thời phát hiện xử lý các trường hợp sai phạm có liên quan tới các mặt hàng phòng chống dịch.
Lực lượng cảnh sát kinh tế công an tp Huế và công an các phường.
Đã đẩy mạnh công tác kiểm tra, nhắc nhở tại các chợ, các cơ sở kinh doanh.
Buôn bán hàng nhu yếu phẩm như là nhà thuốc, quầy kinh doanh lương thực thực phẩm trên địa bàn.
Bước đầu kiểm tra các cơ sở kinh doanh đã chấp hành tốt.
Cung cấp giấy phép đăng ký kinh doanh, niêm yết giá và nguồn gốc xuất xứ của hàng hóa.
Bên cạnh kiểm tra xử lý, lực lượng công an đã tuyên truyền nhắc nhở.
Yêu cầu chủ các cơ sở kinh doanh ký cam kết không lợi dụng tình hình dịch bệnh.
Để găm hàng hóa, đầu cơ tăng giá, đảm bảo vệ sinh an toàn thực phẩm đối với các mặt hàng kinh doanh.
Đợt kiểm tra này, lực lượng công an thành phố sẽ kiểm tra trên diện rộng toàn địa bàn thành phố.
Nếu như phát hiện các trường hợp sai phạm sẽ kiên quyết xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Và để bảo vệ và ngăn ngừa dịch bệnh lây lan.
Các cơ quan chức năng tiếp tục khuyến cáo người dân là cần phải đeo khẩu trang khi ra ngoài.
Đặc biệt là tại những nơi công cộng.
Chính vì vậy mà nhu cầu sử dụng khẩu trang lại tăng cao trong thời gian vừa qua.
Điều này đã đặt ra yêu cầu về chất lượng, giá thành đối với các nguồn cung.
Là những cơ sở sản xuất cũng như là các cửa hàng bán khẩu trang.
Thế nhưng trên thực tế người dân lại đang bị chìm trong tình cảnh là mua phải giá cao.
Mà không biết chất lượng của những chiếc khẩu trang là như thế nào.
Có phải là khẩu trang kháng khuẩn, khẩu trang y tế hay không?
Khi mà thời gian vừa qua các cơ quan chức năng đã liên tiếp phát hiện.
Và thu giữ một số lượng lớn khẩu trang kém chất lượng và không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Lợi dụng nhu cầu sử dụng khẩu trang y tế để ngăn ngừa dịch bệnh lây lan của người dân trong thời gian qua.
Nhiều cơ sở sản xuất đã hoạt động bất chính.
Đưa ra thị trường những mặt hàng khẩu trang kém chất lượng, không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Vừa qua tại Hà Nội, cơ quan chức năng đã phát hiện và thu giữ hàng trăm thùng hàng khẩu trang.
Tại các cơ sở khác nhau.
Chủ lô hàng này khai nhận mua gom ở các nơi.
Rồi về đóng vào các thùng có tem nhãn mác thương hiệu nổi tiếng để bán ra thị trường.
Còn đây, dù là xưởng sản xuất may mặc.
Tuy nhiên, do tình hình dịch Covid tăng cao.
Nên xưởng đã tạm quay sang sản xuất khẩu trang để tung ra thị trường bán kiếm lời.
Công đoạn sản xuất tuy đủ.

Vải kháng khuẩn quan trọng nhất để ngăn ngừa vi khuẩn.
Thì trong số khẩu trang này lại không có.
Đối với các loại khẩu trang y tế.
Thì người ta đã trong tiêu chuẩn quy định về.
Tiêu chuẩn Việt Nam đã có một lớp kháng khuẩn ở giữa.
Do vậy khẩu trang này không có lớp kháng khuẩn.
Do vậy là không có tác dụng đúng bản chất như một khẩu trang y tế.
Cái tác dụng đấy nó không có cái để lọc khuẩn hay là kháng khuẩn gì cả.
Đây chỉ gọi là cái lớp vải dệt không dệt thông thường thôi.
Do vậy là cũng không thể đạt được chất lượng về tiêu chuẩn về khẩu trang y tế.
Thị trường khẩu trang tại các hiệu thuốc diễn ra một cách sôi động.
Nhu cầu người mua cao nên mặt hàng này trở nên khan hiếm.
Và giá của nó cũng được tăng lên theo thời gian.
Hôm thứ bảy của em bán có 50.000 một hộp mà bây giờ gọi hãng hãng toàn báo 100.000 hay là 90.000 một hộp thôi, làm sao mà nhập được. Mọi người hay mua loại nào mấy hôm nay? Nhưng mà bây giờ chợ nó đắt lắm, nó không ấy đâu, nó không có hàng để bán đâu. Bọn em là mua về cái con mấy hôm.

mọi người bán khẩu trang này là mấy ngày rồi
nhưng mà bây giờ chợ đó đắt
4D dòng đắt thôi. Thế cái
cho chị khẩu trang
làm gì cơ

thế cái khẩu trang kia là sao

Có về hàng cô em có lấy nữa không?
Phải xem đã, tại vì bây giờ nó đắt quá không dám nhập.
Nó lên 4 triệu mấy một thùng rồi.
Một thùng 50 hộp tính ra hơn 80.000 một hộp rồi. Thế á, trước.
thế ạ trước là giá bao nhiêu
trước nếu mà giá bán ra chỉ có bảy mươi tám mươi
bây giờ thì đã hơn tám mươi rồi
bốn triệu rưỡi chia cho năm mươi chín mươi
4 triệu rưỡi chia cho 50, 90 nghìn.
Khẩu trang tăng giá.
Đặc biệt là các loại khẩu trang kháng khuẩn.
Khẩu trang y tế không chỉ tăng tại các nhà thuốc.
Mà nó còn được tăng lên theo từng giờ.
Tại các cơ sở chuyên sản xuất.
Khẩu trang. Khung cảnh tấp nập là những gì diễn ra khi chúng.
khi chúng tôi có mặt tại một giường sản xuất

đang thử mang về

đang thử thử

trên bắc ninh
mình muốn lấy trang hơn này
cơ dy gì làm bán thế nào
bán ba triệu

chưa hoàn chỉnh như thế here
chưa hoàn chỉnh như thế này
Rồi.
6,5 triệu. Tức là chưa hoàn chỉnh như này, còn là đây là 6,5 triệu. Tại đây.
Sản xuất đủ các loại khẩu trang.
Với đủ loại hộp, vỏ, mẫu mã khác nhau.
Cái này là giấy, à cái này vải, cái này là giấy. À. Cái này gọi là Cái này à cái này.

đây là kháng khoản hả
Đây là giấy kháng khuẩn, còn vải kháng khuẩn.
Đây là hàng thường.
Đây là hàng thường à? Giá thì như thế nào ạ?
Giá cái này là 6,5 triệu, còn cái này là 6 triệu, còn cái này nó 5 triệu 8. Bây giờ vải thắng phẩm đấy nhá. Vải thắng phẩm nó lại nhầm đấy nhá.
Kháng khuẩn đóng vào hộp này à?
Nếu kháng khuẩn là đóng vào hộp hay là đóng vào túi?
Một loại vỏ hộp như này nhưng mà nó chỉ còn phải nhìn cái chữ là cái nào nó kháng khuẩn, nó ghi kháng khuẩn, còn nếu ví dụ hàng thường là nó ngăn ngừa giọt bắn. Đấy, cái chữ này nó như thế. Nếu mà lấy.
Nếu hàng thường thì nó ghi đây.
cái chữ này nó không thế

Được giới thiệu là đủ các loại khẩu trang chất lượng như kháng khuẩn và y tế.
Tuy nhiên, trong quá trình thực hiện các khâu thì nhân viên tại đây lại không được trang bị đồ bảo hộ.
Làm đến tối luôn hả bà?
Đấy là vải không phải.
Thắng quán mơ.
Khẩu trang là mặt hàng đang được tiêu thụ nhiều ngoài thị trường.
Nên giá của nó cũng thay đổi theo từng khung giờ khác nhau.
Vậy nên, người có nhu cầu muốn mua không được do dự.
Giá thành bị đẩy lên cao.
Chất lượng của nó thì khó có thể nhận biết và phân biệt được.
Đâu là khẩu trang đạt tiêu chuẩn?
Để ngăn ngừa dịch bệnh.
Đâu là khẩu trang thường?
Với thực trạng như thế này.
Rất có thể người tiêu dùng phải bỏ tiền mua khẩu trang y tế.
Nhưng nhận lại là một loại khẩu trang khác.
Thì hiện nay thì ở trên thị trường có rất nhiều các loại khẩu trang.
Với nhiều loại tiêu chuẩn khác nhau.
Thì mỗi một loại khẩu trang.
Thì họ có các cái mục đích sử dụng khác nhau.
Và họ áp dụng các tiêu chuẩn khác nhau.
Và chúng ta hãy là người dùng thông thái.
để ta biết là ta lựa chọn khẩu trang nào này
Lựa chọn khẩu trang nào.
Và để ta dùng cho mục đích phòng dịch.
Và dùng ở đâu.
Trên tay tôi hiện nay là một số loại khẩu trang.
Được mua từ thị trường.
Và được giới thiệu là loại 2 lớp, 3 lớp.
Với rất nhiều màu sắc khác nhau.
Nếu như bằng mắt thường thì chúng ta khó có thể phân biệt được.
Đâu là khẩu trang đạt tiêu chuẩn bảo vệ sức khỏe.
Và đâu là khẩu trang kém chất lượng.
Trong khi trên thị trường hiện nay.
Lại có rất nhiều loại khẩu trang khác nhau.

Và điều hiểu rõ hơn.
Về cách lựa chọn đúng đắn về loại khẩu trang ngăn ngừa dịch bệnh.
Hiệu quả nhất.
Xin mời quý vị và các bạn hãy theo dõi vào khung giờ này ngày mai.
Còn bây giờ xin kính chào tạm biệt quý vị.
và hẹn gặp lại